Sở Y tế Hà Nội vừa ban hành công văn số 4760 về việc triển khai tổ chức chiến dịch Ngày vi chất dinh dưỡng đợt 2 năm 2019.
Theo đó, Sở Y tế yêu cầu các đơn vị tổ chức triển khai chiến dịch uống vitamin A đợt 2 năm 2019 trong hai ngày 29 và 30 tháng 11.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội chịu trách nhiệm cung cấp viên nang vitamin A.
Đồng thời phối hợp với trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã tăng cường tuyên truyền về lợi ích của việc uống vitamin A.
Thời gian, địa điểm triển khai chiến dịch để người dân tích cực tham gia.
Ngoài ra, các quận huyện thị xã xây dựng kế hoạch, tổ chức triển khai và kiểm tra giám sát chiến dịch ngày vi chất dinh dưỡng đợt 2 năm 2019 trên địa bàn.